các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngay sau đây, mời quý vị cùng đến với cập nhật số ca mắc mới ngày hôm nay, ngày 10 tháng 4.
Tính từ 16 h ngày 9 tháng 4 đến 16 h ngày 10 tháng 4 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 28.307 ca nhiễm mới, trong đó 0 ca nhập cảnh, 28.307 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 5.831 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố, có 20.635 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
hà nội hai một trăm tám mươi một
bắc giang một năm trăm ba mươi ba
một năm trăm ba mươi ba, Nghệ An một năm trăm.
yên bái một năm trăm mười
lào cai một hai trăm mười chín
phú thọ một hai trăm linh ba
Tuyên Quang một một trăm linh.
Quảng Ninh một tám mươi.
vị phúc chín trăm ba mươi tám
Thái Bình chín trăm mười.
bắc cạn tám trăm bốn mươi tám
Quảng Bình 840.
Thành phố Hồ Chí Minh 770.
thái nguyên bảy trăm năm mươi tám
Lạng Sơn bảy trăm linh.
Bắc Ninh 590.
đắk lắc năm trăm bốn mươi tám
cao bằng năm trăm mười bốn
Lâm Đồng năm trăm linh.
hà giang bốn trăm sáu mươi
460, Hải Dương bốn trăm bốn.
sơn la bốn trăm mười bảy
Hà Tĩnh 409.
Hà Nam ba trăm chín mươi.
quảng trị ba trăm bảy mươi sáu
vĩnh long ba trăm bốn mươi tám
Tây Ninh ba trăm bốn mươi sáu.
Bình Định 340.
hương yên ba trăm ba mươi tám
Nam Định ba trăm mười sáu.
bình phước hai trăm chín mươi chín
Tây Ninh 298.
lai châu hai trăm tám mươi tám
bến tre hai trăm bảy mươi năm

hòa bình hai trăm bốn mươi ba
điệt biên hai trăm bốn mươi ba
thanh hóa hai trăm ba mươi năm
bình dương hai trăm mười tám
đà nẵng một trăm chín mươi chín
cà mau một trăm chín mươi tám
phú yên một trăm tám mươi bốn
đắk nông một trăm bảy mươi bốn
Quảng Ngãi một trăm bảy.
từ thiên huế một trăm bảy mươi một
Bà Rịa Vũng Tàu một trăm ba.
Bình Thuận một trăm linh.
Kiên Giang chín mươi bốn.
Khánh Hòa 85.
Hải Phòng 85.
84, Trà Vinh 70.
Bạc Liêu 63.

kiên giang chín mươi bốn
khánh hòa tám mươi năm
hải phòng tám mươi năm
trà vinh bảy mươi

ninh thuận hai mươi tám

Đồng Tháp 21.
Cần Thơ mười sáu.
Hậu Giang 7.
Tiền Giang 2.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Đắk Lắc giảm sáu trăm.
Phú Thọ giảm bốn trăm bốn.
Bắc Giang giảm bốn trăm hai mươi.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
tuyên quang tăng một trăm sáu mươi hai

Trung bình số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước 7 ngày qua 42.928 ca một ngày.
về tình hình dịch bệnh tại việt nam kể từ đầu dịch đến nay việt nam có mười bốn trăm chín mươi tám hai trăm ba mươi sáu
Ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ

một triệu dân
Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người.

trung bình số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước bảy ngày qua bốn mươi hai chín trăm hai mươi tám ca một ngày

tỉ lệ số ca nhiễm trên một triệu dân việt nam đứng thứ một trăm mười trên hai trăm hai mươi bảy quốc gia và vùng

đợt dịch thứ tư từ hai mươi bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một đến nay số ca nhiễm ghi nhận trong nước

86.
trong đó tám năm trăm hai mươi chín bảy trăm linh sáu bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh

Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19.
Số bệnh nhân điều trị khỏi bệnh.
bệnh nhân được công bố điều trị khỏi bệnh trong ngày ba mươi bốn chín trăm chín mươi một
Tổng số ca được điều trị khỏi 8 532 523 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là 1.403 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 9 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 10 tháng 4.
Ghi nhận 19 ca tử vong.
Kiên Giang 3, Phú Yên 3 ca trong 2 ngày, Trà Vinh 3 ca trong 2 ngày, Bình Phước 2, Bình Dương 1, Cần Thơ 1, Đồng Tháp 1, Hà Tĩnh 1, Hải Dương 1, Sóc Trăng 1, Thái Nguyên 1, Vĩnh Long 1.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 30 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 42.813 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Nếu như cách đây 1-2 ngày, mọi ngả đường tại Hà Nội đông đúc, nhộn nhịp, thậm chí tắc đường.
Thì sáng ngày 10 tháng 4, dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương, đồng thời là ngày nghỉ cuối tuần, thủ đô vắng vẻ thông thoáng hơn rất nhiều.
Sáng ngày 10 tháng 4, người dân cả nước bước vào kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Tại các tuyến đường thủ đô Hà Nội, khác 1 với 2 ngày trước khi ách tắc đông đúc thì thay vào đó thưa vắng người đi lại.
Ngay từ khung giờ cao điểm 7 giờ 30 đến 8 giờ sáng ngày hôm nay, mật độ giao thông không quá cao, các phương tiện lưu thông thuận tiện.
Mật độ người và phương tiện tham gia giao thông trên đường Nguyễn Trãi giảm nhiều, không có cảnh chen chúc, leo lên vỉa hè hay dậm chân tại chỗ như thường ngày.
Tại ga Hà Nội, nhiều người dân, bạn bè chụp ảnh, ghi lại khoảnh khắc đáng nhớ ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Sáng nay trời nắng nhẹ, nhiều người dân ngồi bên bờ hồ Hoàn Kiếm tận hưởng thời tiết mát.
Đây cũng là dịp nhiều trẻ nhỏ được cha mẹ dẫn đi vui chơi tại Hà Nội sau những ngày tháng ở nhà phòng chống dịch COVID-19.
Nhiều người dân cũng tận dụng khoảng thời gian nghỉ lễ mặc áo dài dạo phố chụp ảnh.
Nhiều thanh niên tình nguyện cặm cụi nhặt rác lẫn trong những bụi cây làm sạch đường phố.
Sau một thời gian hạn chế ra ngoài để phòng dịch COVID-19, dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương năm nay.
Đến đúng vào thời điểm dịch bệnh hạ nhiệt nên nhiều người đã tranh thủ cùng gia đình có những hoạt động ngoài trời, tận hưởng không khí ngày lễ.
Mặc dù dịch bệnh đã phần nào được kiểm soát tại thủ đô, tuy nhiên, người dân vẫn cần thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng dịch cần thiết.
Vì dịch bệnh rất dễ bùng phát sau các dịp lễ Tết.
Bên cạnh dòng người về quê và hướng về đất tổ đền Hùng, rất nhiều người dân đã lựa chọn cho mình những chuyến du lịch nội địa.
Và Đà Lạt là một trong những địa điểm thu hút rất nhiều khách du lịch thời gian này.
Ông Lê Anh Kiệt, trưởng phòng văn hóa thông tin thành phố Đà Lạt cho biết.
Ước tính dịp giỗ tổ từ ngày 8 tháng 4 đến 11 tháng 4, thành phố Sương Mù đón khoảng 50.000 lượt khách.
Trong đó thống kê lượng đăng ký lưu trú 35.000 người, khách quốc tế khoảng 1.000 lượt.
Lượng khách đổ về Đà Lạt đông do dịp lễ chung vào Chủ nhật, người lao động có 3 ngày nghỉ dài.
Tuy nhiên, ông Kiệt khẳng định không xảy ra tắc đường kẹt xe nhiều giờ liền như các mùa cao điểm trước.
Ông Kiệt nói thêm, thời gian qua Đà Lạt đầu tư công tác mở rộng đường phố, lắp đặt trụ đèn giao thông thuận lợi cho các phương tiện lưu thông.
Tại các khu vực đông đúc, lực lượng chức năng cũng có mặt từ sớm để phân luồng.
Không khí nhộn nhịp đã được ghi nhận ở khu vực chợ đêm Đà Lạt, các tuyến đường quanh Hồ Xuân Hương, trái ngược với cảnh thông thoáng buổi chiều cùng ngày.
Thành Tín, thành phố Hồ Chí Minh tận dụng kỳ nghỉ đến Đà Lạt du lịch, nhóm của anh không thể bỏ qua trải nghiệm ăn uống, mua sắm tại khu vực chợ đêm nổi tiếng.
Lường trước việc không thể gửi xe trong các khu vực quanh chợ, anh và nhóm quyết định đi taxi.
Tuy nhiên khi trở về, nam du khách không thể book xe công nghệ, gọi taxi truyền thống và phải đi bộ hơn 1 km ra khu vực vắng vẻ hơn.
Cùng với chuỗi hoạt động thuộc sự kiện tuần lễ du lịch vàng Lâm Đồng 2022, chủ đề Đà Lạt Thiên đường nghỉ dưỡng 23 đến 30 tháng 4.
Đà Lạt dự đoán tiếp đón hơn 180.000 lượt khách tham quan nghỉ dưỡng dịp lễ 30 tháng 4 sắp tới.
Trong đó khách quốc tế ước đạt 1.500 lượt, tăng 135% so với cùng kỳ năm 2021.
Cập nhật những thông tin mới nhất của quá trình triển khai kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đã có công văn hỏa tốc về việc triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo đó, Sở Giáo dục Đào tạo đề nghị các địa phương, cơ sở giáo dục phối hợp chặt chẽ với ngành y tế.
Và chính quyền địa phương triển khai kế hoạch tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tại tp hcm đang theo học tại các cơ sở giáo dục, không phân biệt công lập và ngoài công lập, đảm bảo an toàn và hiệu quả khi tiêm.
Các trường thực hiện thống kê số liệu phụ huynh học sinh đồng thuận, không đồng thuận, số học sinh mắc COVID-19 trong vòng 3 tháng gần đây.
Lập danh sách học sinh chưa có mã định danh và có hộ khẩu thường trú ngoài tp hcm.
Sở Giáo dục Đào tạo yêu cầu các trường huy động giáo viên, nhân viên.
Tham gia hỗ trợ công tác tổ chức tiêm chủng tại trường, hỗ trợ giả soát, lập danh sách và quản lý thông tin theo từng lớp học.
Hỗ trợ công tác tổ chức tại điểm tiêm, cập nhật thông tin học sinh đã tiêm lên hệ thống tiêm chủng COVID-19.
Hỗ trợ cấp giấy xác nhận đã tiêm vaccine phòng COVID-19 ngay trong buổi tiêm chủng, ghi nhận các sự cố bất lợi sau tiêm của trẻ.
Thống kê kết quả tiêm chủng, thống kê tình hình tiêm chủng của học sinh theo từng lớp vào cuối buổi tiêm.
Để phối hợp ngành y tế tổ chức tiêm vét cho học sinh chưa tiêm hoặc theo dõi học sinh có chỉ định tiêm chủng tại bệnh viện cho đến khi được tiêm chủng.
Đối với Phòng Giáo dục Đào tạo tp Thủ Đức và các quận huyện, Sở Giáo dục Đào tạo yêu cầu phối hợp Trung tâm Y tế tham mưu Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức.
Các quận huyện triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho học sinh từ 5 đến dưới 12 tuổi, tổ chức kiểm tra giám sát trước, trong và sau khi triển khai chiến dịch vaccine.
Hy vọng kế hoạch này sẽ được thực hiện theo đúng mục tiêu đề ra.
Góp phần kiểm soát dịch bệnh hơn nữa trong thời gian tới.
Bên cạnh các biện pháp phòng dịch trong trạng thái mới thì những di chứng hậu Covid-19 và cách điều trị cũng đang là đề tài được nhiều F0 khỏi bệnh quan tâm.
Không chỉ tác động đến hệ hô hấp, trí nhớ và khả năng tư duy của các bệnh nhân mắc COVID-19 cũng bị ảnh hưởng.
Đặc biệt là những người đã bị COVID-19 nặng có thể cảm nhận thấy họ gặp một số vấn đề về trí nhớ.
Như khó nắm bắt thông tin trong đầu để đưa ra quyết định, khó nhớ lại điều gì đó xảy ra.
Hoặc đơn giản là quên không uống thuốc đúng giờ.
Theo Cơ quan Dịch vụ Y tế Quốc gia Anh NHS, một số lý do khiến nhiều người mắc COVID-19 bị suy giảm trí nhớ và khả năng tư duy sau khi khỏi bệnh.
SARS-CoV-2 có thể gây mệt mỏi, ảnh hưởng khả năng tập trung của bạn.
Bạn có thể cảm thấy không có năng lượng tinh thần cần thiết để chú ý đến mọi thứ, ngay cả khi nghĩ rằng điều gì đó quan trọng.
Nếu không thể tập trung vào điều gì đó, bạn sẽ khó nhớ nó hơn.
Nhiều người cũng khó tập trung vào các nhiệm vụ trong công việc.
Đặc biệt là những việc khiến họ chán nản, gây mệt mỏi khi phải thực hiện.
Sợ hãi và lo lắng.
Đại dịch COVID-19 từng có thời điểm gây ra mối lo ngại đáng quan tâm với nhiều người trên thế giới.
Nó có thể gây ra mức độ lo lắng cao và thậm chí là các cơn hoảng sợ.
Khi đó, phục hồi sau COVID-19 có thể là trải nghiệm căng thẳng đối với nhiều người, cho dù điều trị tại nhà hay bệnh viện.
Đặc biệt nếu bạn phải từng nhập viện và vào phòng chăm sóc đặc biệt khi mắc COVID-19.
Điều này có thể khiến bạn đau khổ.
Những trải nghiệm ký ức khó chịu luôn hiện lên trong tâm trí, thậm chí khiến bạn gặp ác mộng.
Tất cả điều trên có thể ảnh hưởng đến sự tập trung, dẫn đến suy giảm trí nhớ, khả năng suy nghĩ và đưa ra quyết định thấu đáo.
Tâm trạng thấp.
Tình trạng này có thể ảnh hưởng trí nhớ và suy nghĩ của người bệnh.
Trong đại dịch COVID-19, nhiều người đối mặt với những tình huống có thể trở nên quá tải và dẫn đến tâm trạng thấp.
Giống như lo lắng, tâm trạng thấp ảnh hưởng đến khả năng tập trung và ghi nhớ mọi thứ.
Ở một số ít người, COVID-19 gây viêm não.
Nếu bạn thuộc trường hợp này, nhóm chuyên gia chăm sóc sức khỏe yêu cầu bạn thực hiện các xét nghiệm liên quan não bộ để xác định nó bị ảnh hưởng như thế nào.
Vấn đề này có thể gây ra nhiều triệu chứng hậu COVID-19 như khả năng chú ý, tập trung suy giảm, trí nhớ kém, khó giải quyết vấn đề và đưa ra quyết định, lập kế hoạch và tổ chức.
Dù hiếm gặp, nhiều người mắc COVID-19 có thể bị đột quỵ sau khi khỏi bệnh.
COVID-19 có thể ảnh hưởng đến các mạch máu, hình thành cục máu đông di chuyển đến não và làm gián đoạn lưu lượng máu đến một phần của não.
Hậu quả của việc này phụ thuộc vào phần nào của não bị tổn thương, nhưng có thể bao gồm các vấn đề về thể chất, nhận thức hoặc cảm xúc gây suy giảm trí nhớ.
Tiến sĩ Praveen Gupta, trưởng khoa thần kinh, Viện Nghiên cứu Fortis Memorial, Gurugram khuyên mọi người nên tiêm phòng vì điều đó có thể ngăn ngừa bệnh COVID-19 nặng, gây tổn thương não.
Ông cũng đã chia sẻ một số biện pháp đối phó với tình trạng này.
Cụ thể đó là kiểm tra mức vitamin B12, ăn uống điều độ, tập trung vào giấc ngủ, quản lý căng thẳng để cải thiện chức năng não.
Có thể thấy mặc dù ghi nhận nhiều trường hợp không có triệu chứng hoặc ở thể nhẹ, di chứng hậu COVID-19 vẫn là điều khiến nhiều người lo ngại.
Chuyển sang những tin tức COVID-19 đáng chú ý.
Tiếp theo Thượng Hải, đến lượt Quảng Châu Trung Quốc cũng xét nghiệm COVID-19 đối với toàn bộ 18 triệu dân trong nỗ lực kiềm chế dịch bùng phát.
Trong khi thành phố này mới chỉ ghi nhận 2 ca covid mười chín.
Theo số liệu chính thức, chỉ trong ngày 8 tháng 4, trên khắp Trung Quốc có 25.701 trường hợp nhiễm mới COVID-19.
Trong đó riêng Thượng Hải ghi nhận 23.600 ca, con số cao kỷ lục.
Tuy nhiên, có tới 22.600 trường hợp không có triệu chứng tại Thượng Hải.
Phó thị trưởng Thượng Hải Zhong Minh trong cuộc họp báo đã công bố những điều chỉnh về quy định phòng chống dịch của thành phố lớn nhất Trung Quốc.
Tuy nhiên, theo Bloomberg, các biện pháp tổng thể vẫn nghiêm ngặt khi người dân sống trong khu vực có ca nhiễm tiếp tục bị cấm ra khỏi nhà.
Còn cư dân tại các khu vực không có ca nhiễm trong tuần qua có thể rời nhà về đi lại trong khu vực đó.
Riêng đối với cư dân sống tại khu vực không có ca nhiễm nào trong 14 ngày qua thì được tự do đi lại nhưng phải tuân thủ các quy tắc giãn cách xã hội.
Thượng Hải đang xây dựng các khu cách ly cho hàng trăm ngàn người trong bối cảnh Trung Quốc vẫn theo đuổi chính sách không COVID-19, theo Bloomberg.
Trung tâm Tài chính và Kinh tế Trung Quốc đã ghi nhận các ca nhiễm SARS-CoV-2 tăng vọt kể từ 28 tháng 3.
Đợt bùng phát kéo dài gây ảnh hưởng nghiêm.
Trọng tới chuỗi cung ứng của Trung Quốc.
Theo miêu tả của Bloomberg, các container hàng hóa đang tồn ứ tại cảng lớn nhất Trung Quốc ở Thượng Hải do các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt dẫn đến tình trạng thiếu xe tải đến nhận hàng.
Nhìn chung, thành phố 25 triệu dân đang vật lộn với tình trạng khan hiếm hàng hóa và khó khăn trong chăm sóc y tế cơ bản. Điều này gây nên những phàn nàn từ phía người dân.
Bên cạnh đó, Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc đưa tin hôm ngày 9 tháng 4, toàn bộ 18 triệu dân tại 11 quận thuộc siêu đô thị Quảng Châu phía nam Trung Quốc.
Cũng được yêu cầu xét nghiệm COVID-19. Động thái của chính quyền Quảng Châu diễn ra sau khi xác định có hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 và vài trường hợp khác không có triệu chứng vào ngày 8 tháng 4.
Nhà ga Yantian tại cảng Thâm Quyến ở miền Nam Trung Quốc thông báo ngừng giao nhận hàng hóa trong khoảng 2 giờ ngày 10 tháng 4 để bảo trì hệ thống, theo một thông báo gửi khách hàng.
Trước đó, cảng này tạm dừng giao nhận hàng ngày 7 tháng 4, hiện chưa rõ liệu việc bảo trì có liên quan đến COVID-19 hay không.
Quay trở lại với Thượng Hải, Chung Nam Sơn, chuyên gia dịch tễ hàng đầu Trung Quốc cho rằng Thượng Hải đã mắc một số sai lầm trong đợt bùng phát dịch COVID-19 mới do không hiểu rõ biến chủng Omicron.
Ông Chung Nam Sơn phát biểu trong cuộc họp trực tuyến với các quan chức y tế Trung Quốc, SCMP đưa tin, các biện pháp kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh ở Thượng Hải còn nhiều thiếu sót do chưa hiểu rõ đặc tính lây lan của biến chủng Omicron.
Ông Trung lưu ý, về tổng thể, Omicron dễ lây lan, có triệu chứng tương đối nhẹ và có tỷ lệ tử vong tương đối thấp so với biến chủng Delta, nhưng chúng ta phải ngăn chặn nguồn lây nhiễm ngay từ đầu đợt bùng phát.
Theo ông Chung Nam Sơn, bất chấp dịch bệnh lây lan mạnh ở Thượng Hải, Trung Quốc có thể dần nới lỏng chiến lược không Covid.
Ông Trung nói, Trung Quốc chưa thể hoàn toàn mở cửa vì điều này có thể làm tăng số ca tử vong do dịch bệnh.
Nhận xét của chuyên gia Chung Nam Sơn đưa ra trong bối cảnh Thượng Hải, thành phố hơn 25 triệu dân, trở thành tâm dịch lớn nhất ở Trung Quốc giữa đợt bùng phát mới.
Hôm ngày 9 tháng 4, Thượng Hải ghi nhận thêm hơn 23.500 ca nhiễm COVID-19 mới sau 24 giờ. Đa số các trường hợp không biểu hiện triệu chứng. Thượng Hải đang áp dụng lệnh hạn chế tiếp xúc nghiêm ngặt với nhiều khu dân cư bị phong tỏa nhằm ngăn chặn ổ dịch lây lan.
Cùng ngày, Phó thị trưởng Thượng Hải Tôn Minh cho biết thành phố sẽ xét nghiệm diện rộng cho toàn bộ dân cư trong vài ngày tới.
Dựa trên kết quả xét nghiệm, thành phố sẽ được phân thành 3 khu vực, bao gồm vùng phong tỏa, vùng kiểm soát và vùng cẩn trọng.
Theo Phó Thị trưởng Thượng Hải, chính quyền thành phố đã có một số thiếu sót trong phòng chống dịch bệnh. Bà Tôn Minh nói, rất nhiều công việc của chúng tôi làm chưa đủ tốt và chưa đáp ứng sự kỳ vọng của người dân. Chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để cải thiện.
Bà Tôn Minh nhấn mạnh, hiện là thời điểm quan trọng nhất để Thượng Hải kiểm soát và ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Có thể thấy hiện tại Trung Quốc tiếp tục duy trì Zero Covid.
Với những đợt phong tỏa liên tiếp và xét nghiệm toàn thành phố khi mới chỉ ghi nhận 2 ca mắc.
Liệu Trung Quốc có thành công trong việc kiên quyết với chiến lược này hay không?
Và trong thời gian tới, quốc gia này có tìm kiếm những cách chống dịch khác hay không?
Đây vẫn còn là những câu hỏi khó đoán được câu trả lời.
Dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương năm nay cũng là lúc Việt Nam vừa trải qua làn sóng COVID-19 lớn nhất kể từ đầu dịch.
Đây là lúc để người dân tranh thủ nghỉ ngơi sau những mệt mỏi của những đợt dịch vừa qua.
Tuy nhiên, những nguy cơ bùng phát dịch vẫn luôn hiện hữu.
Đặc biệt là sau đợt lễ hội.
Do đó, việc duy trì các biện pháp phòng dịch vẫn rất quan trọng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.